Mùa mưa lũ ở Lai Châu thường xuyên xảy ra sạt lở, làm cho nhiều tuyến giao thông bị đứt đoạn và hư hỏng nghiêm trọng.
Nhất là các tuyến giao thông liên bản, liên xã. Chính vì vậy mà các địa phương ở tỉnh Lai Châu.
Đang chủ động đưa ra các biện pháp ứng phó và khắc phục các sự cố giao thông.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Mùa mưa lũ năm 2018 đã làm sạt lở hàng trăm nghìn mét khối đất đá, gây ách tắc nhiều tuyến đường của huyện Phong Thổ.
Tổng thiệt hại về giao thông trên 60 tỷ đồng. Để chủ động ứng phó và khắc phục giao thông trong mùa mưa lũ này.
Huyện Phong Thổ đã chỉ đạo các xã túc trực thành lập các đội cơ động và huy động các doanh nghiệp.
Đang thi công các công trình trên địa bàn, phối hợp giúp huyện khắc phục sự cố. Huyện và phòng hạ tầng kinh tế cũng đã có chủ trương coi như là thông báo các doanh nghiệp đảm nhiệm coi như là thông các cái tuyến đường mà có thể xảy ra bão lũ sạt lở. Thì là bên đơn vị cũng đã coi như là.
Tập trung máy móc phương tiện coi như là về hết coi như là đơn vị để coi như là cho anh em coi như là tu sửa và bảo dưỡng, kiểm tra tất cả các cái về máy móc.
Để làm sao trên tinh thần lúc nào cũng phải hoạt động tốt và khi cần thiết đến cái là có thể sử dụng được ngay để coi như là đi coi như là khắc phục bão lũ.
Tất cả các cái xã nơi khu vực nào mà có đường giao thông là cũng phải có cái đội để chúng ta đảm bảo cái giao thông nó thông suốt.
Cái việc mà để bố trí ngân sách của nhà nước cho là cũng còn rất chi là hạn chế.
Đòi hỏi chủ yếu vào cái lực lượng tham gia chính của mình là mình tham gia bằng cái công sức lao động của người dân.
Và huy động cái máy móc của các doanh nghiệp tại chỗ này để chúng tôi thực hiện cái việc này nhanh gọn.
Hiện tại huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu đang thực hiện phương châm 4 tại chỗ và có kế hoạch dự phòng vật tư nông nghiệp.
Vật tư y tế, vật liệu xây dựng, phương tiện lương thực thực phẩm và nhu yếu phẩm cần thiết.
Nhằm ứng cứu hỗ trợ kịp thời trong.
Và sau thiên tai, bảo đảm sớm ổn định sản xuất và đời sống của nhân dân.